Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa chỉ đạo các bộ ngành địa phương tập trung triển khai thực hiện dự án Cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Đối với dự án thu hồi đất bồi thường hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ubnd tỉnh Đồng Nai đẩy nhanh tiến độ, triển khai các dự án thành phần.
Có cấu phần xây dựng trong dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ và tái định cư.
Còn đối với dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Phó Thủ tướng giao Bộ Giao thông Vận tải, Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Chỉ đạo Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam khẩn trương thực hiện các nội dung tiếp theo.
Sau khi Quốc hội thông qua báo cáo nghiên cứu khả thi giai đoạn 1, bảo đảm tiến độ khởi công dự án vào đầu năm hai nghìn hai mươi.